Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thủ tướng Anh Theresa May đã đến Ấn Độ trong.
Chuyến công du đầu tiên của bà ở ngoài Liên hiệp châu Âu để đặt nền móng cho quan hệ thương mại.
Mạnh mẽ hơn thời hậu Brexit với nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất trên thế giới.
Trong chuyến thăm Ấn Độ lần này, Thủ tướng Anh Theresa May sẽ có bài phát biểu trước các lãnh đạo.
Doanh nghiệp sau khi có cuộc thảo luận với người đồng cấp Ấn Độ Narendra Modi tại thủ đô New Delhi.
Ngày hôm nay. Hai bên dự kiến thảo luận về nhiều vấn đề quan trọng, trong đó có việc tăng cường.
Quan hệ kinh tế, quan hệ quốc phòng, chủ nghĩa khủng bố, chế độ visa và công nghệ.
Trong khi Ấn Độ muốn mở rộng quan hệ thương mại với Anh, họ cũng muốn sinh viên và công nhân.
Lành nghề của họ được nhập cảnh vào Anh dễ dàng hơn. Hai bên sẽ không bàn về thỏa thuận thương.
Mại nào trong chuyến thăm này vì Anh không thể chính thức đàm phán về các thỏa thuận thương.
Mại cho đến khi họ chính thức rời khỏi Liên minh châu Âu, nhưng hai nước sẽ tìm hiểu về khả năng.
Đi đến một thỏa thuận thương mại tự do trong giai đoạn hậu Brexit.